Về việc qua xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR, Bệnh viện FV tp Hcm đã phát hiện ra một bệnh nhân dương tính với COVID-19 với biến chủng Omicron.
Bệnh viện FV tp Hcm sau đó đã có báo cáo nhanh gửi Sở Y tế tp Hcm về trường hợp nêu trên, trong đó khẳng định tin đồn lan truyền trên mạng là thất thiệt và không đúng sự thật.
Hiện nay, để chủ động kiểm soát biến chủng Omicron xâm nhập.
Ngành y tế tp hcm đang giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm phối hợp với đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford giải trình tự gen tất cả các ca mắc COVID-19 nhập cảnh.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân dương tính với COVID-19 sẽ được chuyển về Bệnh viện Dã chiến số 12 để lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen. Nếu dương tính với biến chủng mới Omicron sẽ điều trị tại đây.
Trước thông tin trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm khẳng định đây là vấn đề lớn.
Bộ Y tế không giao cho bệnh viện này được phép giải trình tự gen nhằm xác định biến chủng Omicron, nên chúng tôi cần làm rõ thêm thông tin này.
Tình hình dịch tại Hà Nội những ngày gần đây vô cùng nóng khi các ca mắc mới liên tục tăng, thậm chí liên tiếp gần chục ngày, thành phố dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới.
Cùng với đó, thành phố hiện có 8 quận là vùng cam, nguy cơ cao.
Theo chỉ đạo phòng chống dịch, các quận huyện ở cấp độ dịch 3, nguy cơ cao, thực hiện hạn chế một số hoạt động dịch vụ.
Vậy chi tiết 8 quận vùng cam của Hà Nội hiện tại chỉ thực hiện bán mang về như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Sau khi thành phố Hà Nội công bố tăng cấp độ dịch 3 đối với nhiều địa bàn, nhiều hoạt động như ăn uống, thể dục thể thao ngoài trời v v.
Bị hạn chế nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch.
Tại thông báo đánh giá cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố Hà Nội do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ký ban hành.
Có thêm 6 quận chuyển từ vàng sang cam, gồm có Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Nam Từ Liêm, Ba Đình, Hoàng Mai và Long Biên.
Tại quận Đống Đa, từ 12 h ngày 13 tháng 12, Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ 3 để phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, toàn quận hạn chế các hoạt động hội họp, tập trung trên 20 người trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Tại quận Hoàn Kiếm, chiều ngày 25 tháng 12, ngay sau khi thành phố Hà Nội công bố cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Quận Hoàn Kiếm ở cấp độ 3 đã thông báo áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng, áp dụng từ 12 h ngày 26 tháng 12.
Ủy ban nhân dân quận đã đưa ra nhiều biện pháp siết chặt công tác phòng chống dịch, trong đó có hạn chế hoạt động tập trung đông người.
Cửa hàng ăn uống chỉ được bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, cấm buôn bán tại chợ cốc, chợ tạm.
Các cơ sở hoạt động không quá 50 công suất.
Trước đó, quận Hoàn Kiếm áp dụng biện pháp phòng chống dịch ở cấp độ 3 với 5 phường gồm có Cửa Đông, Đồng Xuân, Hàng Bạc, Hàng Buồm, Hàng Gai.
Tại quận Hai Bà Trưng, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã có điều chỉnh để tương ứng với cấp độ 3 từ 12 h ngày 19 tháng 12.
Theo đó, quận yêu cầu hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết, khuyến khích họp trực tuyến và sử dụng công nghệ thông tin.
Các đơn vị căn cứ số lượng công việc và mức độ lây lan dịch bệnh để tổ chức phương án làm việc phù hợp.
Khuyến khích các đơn vị tổ chức cho cán bộ, công chức, người lao động làm việc luân phiên.
Học sinh lớp 12 tại các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tạm dừng đến trường, chuyển sang dạy học trực tuyến.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh phục vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về, dừng hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự thực hiện các hoạt động trực tuyến.
Các cơ sở lưu trú trên địa bàn quận phải đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín, hoạt động không quá 50% công suất.
Tại quận Ba Đình, từ trưa nay 12 h ngày 27 tháng 12, toàn quận Ba Đình sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới.
Cụ thể, hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đầy đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K, cài đặt và quét mã QR.
Tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu, hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Đối với dịch vụ nhà hàng, quán ăn, nước uống không phục vụ tại chỗ, chỉ bán hàng mang về.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cốc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú hoạt động được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Tại quận Hoàng Mai, từ 12 h ngày 27 tháng 12, 13 phường thuộc quận Hoàng Mai trừ phường Hoàng Liệt.
Sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch mới.
Cụ thể, hạn chế tụ tập đông người, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu, hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cốc, chợ tạm.
Tại quận Nam Từ Liêm, từ 18 h ngày 26 tháng 12 áp dụng các biện pháp.
Không tổ chức các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát chỉ được phép bán hàng mang về.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm các hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cốc, chợ tạm, chợ truyền thống.
Chỉ được hoạt động các ngành hàng tiêu dùng thiết yếu.
Các cơ sở lưu trú, khách sạn, nhà nghỉ chỉ được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet.
Trò chơi điện tử, cơ sở làm đẹp, v v.
Tại quận Long Biên từ 6 giờ hôm nay, ngày 27 tháng 12, quận Long Biên trừ phường Sài Đồng.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với cấp độ ba.
Các hoạt động sau đây trên địa bàn quận sẽ ngừng hoạt động, gồm có các cơ sở tôn giáo.
tín ngưỡng thờ tự, rạp chiếu phim, cơ sở địa điểm biểu diễn văn hóa.
Nghệ thuật, thể dục thể thao v v.
Ngoài ra, quận quy định cụ thể các trường hợp chỉ được phép mang về.
Đối với các cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Tại các chợ, trung tâm thương mại, các tuyến đường và tuyến phố trọng điểm.
Gồm có Nguyễn Văn Cừ, Nguyễn Sơn, Hoàng Như Tiếp, Lâm Hạ, Hồng Tiến, Ngô Gia Khảm.
Ngọc Lâm, Sài Đồng, Vũ Xuân Thiệu, Ngô Gia Tự, Trường Lâm, Đức Giang, Việt Hưng.
Nguyễn Cao Luyện, Kẻ Tạnh, Thép Mới, Lý Sơn, Ngọc Thụy, Gia Quất, Lưu Khánh Đàm.
Chu Huy Mân, Thạch Bang, Phúc Lợi, Hội Xá và Ái Mộ.
Các cơ sở còn lại được khuyến khích thực hiện bán hàng mang về, đăng ký bán hàng ăn uống.
Tại chỗ với Ủy ban nhân dân phường về số khách tối đa trong cùng một thời điểm.
Bảo đảm không vượt quá 30 công suất chỗ ngồi, thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Quận cũng yêu cầu các cơ sở lưu trú, khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn hoạt động không quá 50% công suất.
Cơ sở dịch vụ cắt tóc gội đầu hoạt động không quá 30% công suất.
Tạm dừng hoạt động các cơ sở làm đẹp, dừng hoạt động đối với dịch vụ karaoke, massage điện tử.
Tại quận Tây Hồ, từ 12 h ngày 26 tháng 12, quận áp dụng các biện pháp không tổ chức các hoạt động hội họp.
Sự kiện tập trung trên 20 người trong cùng một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đầy đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai trong vòng 72 giờ.
Tuân thủ nghiêm ngặt 5K.
Cài đặt và quét mã qr.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tụ tập trên 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú hoạt động được phép hoạt động không quá 50% công suất.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, trừ dịch vụ cắt tóc, uống tóc.
Khu vui chơi giải trí, quán bar, karaoke, kể cả karaoke loa kéo, quán hát cho nhau nghe.
Game, massage, phố đi bộ.
Tại Cần Thơ, diễn biến dịch thời gian qua trên địa bàn tỉnh cũng đang rất căng thẳng.
Số ca mắc mới liên tục ở ngưỡng cao.
Trước tình hình đó, người dân Cần Thơ cho biết họ đề phòng nhưng không lo sợ thái quá.
Vì đây chưa phải là căn bệnh, cứ mắc là nguy kịch, nhất là khi đã tiêm đủ liều vaccine.
Ngày 26 tháng 12 vừa qua, Cần Thơ đã ghi nhận 715 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm trên toàn thành phố lên đến hơn 47.000 F, cao nhất miền Tây.
So với thời điểm giãn cách xã hội, hiện tại dịch bệnh đã phức tạp hơn rất nhiều.
Nhưng tại các tỉnh miền Tây, cuộc sống của người dân vẫn diễn ra rất bình thường và nhộn nhịp.
Nhiều người dân cho rằng thay vì chờ dịch bệnh không còn nữa.
Chúng ta chuyển qua thích ứng.
Nếu mỗi người dân luôn có ý thức tốt thì chúng ta sẽ sống chung an toàn với dịch bệnh.
Lại vừa có thể duy trì phát triển kinh tế.
Ông Nguyễn Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch UBND quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho hay.
Sau thời gian giãn cách xã hội kéo dài, chúng ta nhận ra rằng không thể đóng cửa mãi được.
Nên từ trạng thái Zero Covid đã chuyển qua sống chung thích ứng an toàn.
Trong quá trình này, ý thức người dân là quan trọng nhất, trước tiên là tự bảo vệ cho mình.
Ông Ánh cũng cho rằng, ở góc độ chính quyền.
Thành phố và quận đã chuẩn bị đầy đủ những thứ để trang bị cho người dân.
Từ kỹ năng, kiến thức, tuyên truyền đến việc tiêm vaccine.
Đến nay, đại đa số người dân đã có kiến thức đầy đủ để phòng dịch.
Vấn đề còn lại là công tác quản lý nhà nước.
Làm sao đảm bảo các hoạt động sản xuất kinh doanh, mua bán diễn ra an toàn.
Ông Ánh thông tin thêm, đến nay người dân đã cơ bản tiêm đủ hai liều vaccine.
Do vậy, dù số F vẫn tăng cao, nhưng số ca tử vong và chuyển nặng đã giảm sâu so với trước đó.
Tới đây thành phố và quận sẽ tiếp tục tập trung tiêm vaccine cho nhóm người có bệnh lý.
Bệnh nền, người cao tuổi tiêm nhắc lại mũi ba.
Trước tình hình xuất hiện nhiều ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng tại Hà Nội những ngày gần đây.
Nhiều biện pháp đã được đề ra để phòng chống dịch.
Đặc biệt, Đoàn Thanh niên, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Hà Nội.
Đã huy động 770 tình nguyện viên y tế hỗ trợ điều trị F0 tại nhà.
Anh Nguyễn Đức Tiến, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đoàn, Phó Bí thư Thường trực Thành đoàn.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên tp Hà Nội cho biết.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, xuất hiện nhiều ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Thực hiện chỉ thị của Ubnd tp Hà Nội về việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trong dịp lễ cuối năm 2021, đầu năm 2022, công tác chuẩn bị vật tư y tế đã được.
Thành đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên tp Hà Nội tiến hành cấp rút.
Theo anh Tiến.
Thành phố sẽ thành lập các trạm oxy vệ tinh đảm bảo an toàn theo quy định trên địa bàn các quận huyện.
Trong quá trình thực hiện, đội ngũ tình nguyện viên tại các bộ phận như tổng đài, hotline.
Giao nhận thiết bị, vận chuyển, lắp đặt, thu hồi bình và vật tư cũng được trang bị đầy đủ kiến thức y tế.
Đồ bảo hộ, phương án an toàn phòng chống dịch.
Nhóm tình nguyện viên tham gia tổ hỗ trợ điều trị F tại nhà sẽ huy động 770 tình nguyện viên y tế.
Thực hiện nhiệm vụ chuẩn bị cơ sở vật chất cho các trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung, trực tại các khu cách ly tập trung.
7.457 tình nguyện viên thực hiện điều tra lấy mẫu xét nghiệm, hỗ trợ tiêm chủng tại 638 điểm tiêm chủng.
Bên cạnh đó là sự sẵn sàng của 11.930 tình nguyện viên đăng ký tham gia công tác phòng dịch, hỗ trợ tại 579 xã phường.
Các tình nguyện viên được trang bị đầy đủ kỹ năng phòng chống dịch, tham gia các lớp tập huấn tại cộng đồng.
Về các công tác quản lý, theo dõi, chăm sóc người bệnh F tại nhà, đảm bảo mục tiêu an toàn cộng đồng.
Với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron trên thế giới, tại Việt Nam, lãnh đạo ngành hàng không đã yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch COVID.
Covid-19, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2, đặc biệt trong dịp Tết sắp tới.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị có liên quan về tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS cov hai.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS cov hai.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị trên cơ sở chức năng nhiệm vụ của cơ quan, đơn vị mình, khẩn trương triển khai và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Các đơn vị cần nghiên cứu tăng cường triển khai các ứng dụng công nghệ thông tin.
Đảm bảo đồng bộ hiệu quả, thực chất vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến cán bộ, công chức, viên chức và người lao động cùng gia đình nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng chống dịch trong cơ quan đơn vị, gia đình và toàn xã hội trước nguy cơ tái bùng phát trên diện rộng trong điều kiện thời tiết cuối năm và biến chủng Omicron.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, Trung Quốc công bố số ca nhiễm COVID-19 trong ngày cao nhất trong vòng 21 tháng.
Phần lớn từ ổ dịch Tây An.
Nơi vừa qua đã bùng phát dịch, khiến Trung Quốc phải phong tỏa cả thành phố gần 13 triệu dân.
Trung Quốc ngày 25 tháng 12 vừa qua đã ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới trong một ngày cao nhất trong 21 tháng qua.
Với số ca nhiễm tăng cao ở khu vực phía Tây Bắc thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây, ổ dịch mới nhất của đất nước này.
Bước vào ngày phong tỏa thứ tư, thành phố Tây An với tổng dân số khoảng 13 triệu dân đã phát hiện thêm 155 ca nhiễm trong cộng đồng hôm 25.
Tháng 12, tăng gấp.
Đôi so với con số 75 ca ghi nhận được một ngày trước đó.
Ngoài ra còn có 2 ca ở thành phố Hàm Dương và 1 ca ở phía nam của tỉnh Quảng Tây, đưa tổng số ca mắc mới ở Trung Quốc lên 158 người.
Số ca nhiễm cao ở mức kỷ lục trong 21 tháng qua.
Kể từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 25 tháng 12, Tây An đã ghi nhận tổng cộng 485 ca mắc mới.
Chính quyền thành phố đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch mạnh tay để kiềm chế sự bùng phát.
dù là điểm đầu tiên tổng cộng bốn trăm tám mươi năm ca mắc mới đã ghi nhận
Mới của đất nước, song chính quyền thành phố Tây An cho biết không có ca nhiễm nào do biến thể Omicron gây ra.
Mặc dù Trung Quốc cũng đã ghi nhận một số ít ca nhiễm Omicron từ du khách quốc tế và ở khu vực phía Nam.
Vừa qua, Mỹ đã phát hiện ổ dịch trên du thuyền lớn nhất thế giới, Symphony of the Seas.
Ngay sau đó, Trung tâm Phòng và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ đã thông báo tới 60 du thuyền thuộc diện phải giám sát sau khi ghi nhận ca mắc COVID-19.
Đầu tuần trước, 55 người trên du thuyền Odyssey of the Seas của Royal Caribbean đã có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ổ dịch này đã lây lan ra hành khách và các thủy thủ dù 95% người trên tàu đã tiêm vaccine.
Du thuyền đã không được cập cảng vào các đảo Curacao và Abua thuộc Caribe.
Các điểm dừng cuối cùng trong lịch trình kéo dài 8 ngày và đã phải quay lại cảng Fort Lauderdale của bang Florida, nước Mỹ.
Một du thuyền khác mang tên Carnival Freedom cũng đã buộc phải quay đầu khi sắp đến đảo Bonaire.
Trong một thông cáo báo chí, phụ trách du thuyền xác nhận một số người trên tàu đã được cách ly do mắc COVID-19.
Du thuyền Carnival Freedom đã đến Miami vào sáng ngày 25 tháng 12 trả toàn bộ khách.
Công ty sở hữu du thuyền cho biết tàu sẽ khởi hành và thực hiện chuyến du lịch tiếp theo như đã định.
Và họ sẽ tìm điểm đến thay thế trong trường hợp bị từ chối cập cảng nào đó.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Omicron đang hoành hành khắp nước Pháp khi đất nước này ghi nhận số ca nhiễm mới lên tới 6 con số.
Giới chức Pháp đang nỗ lực hết mình để ngăn chặn một đợt phong tỏa khác.
Một giám đốc trung tâm chăm sóc đặc biệt đau xót chia sẻ.
Nhiều bác sĩ đã bị nhiễm bệnh. Chúng tôi mệt mỏi rồi. Chúng tôi sợ rằng sẽ không còn đủ chỗ để tiếp nhận bệnh nhân mới.
Phần lớn các ca nhiễm mới tại Pháp có liên quan tới Omicron.
Biến thể đã gây ra cuộc hỗn loạn trong thời gian cả đất nước đang nghỉ lễ Giáng sinh.
Đã có rất nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng Omicron gây bệnh nhẹ hơn các biến thể khác.
Và báo cáo chính thức đầu tiên của Vương quốc Anh cho thấy tỷ lệ nhập viện do nhiễm biến thể này.
Thấp hơn từ 50 đến 70 lần so với biến thể Delta.
Các quan chức y tế cho biết mũi tiêm tăng cường sẽ bảo vệ cơ thể trước nguy cơ lây nhiễm Omicron.
Và là cơ hội tốt nhất để vượt qua đại dịch.
Số ca nhiễm COVID-19 mới tại Pháp kỷ lục vào ngày 25 tháng 12 vừa qua là
Tăng 94.124 ca so với ngày trước đó.
Theo Trung tâm Dịch vụ Sức khỏe Cộng đồng, vào tuần trước, tại khu vực Paris.
Cứ 100 người lại có một người xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Các chuyên gia của chính phủ tin rằng Omicron tuy nhẹ hơn nhưng sẽ là biến thể thống trị nước Pháp.
Trong những tuần kế tiếp.
Tuy nhiên, sự bùng phát các ca nhiễm Delta đã khiến cho tỷ lệ nhập viện tăng đột biến.
Đặc biệt là ở những đối tượng chưa tiêm chủng.
Có hơn 16 người đã phải nhập viện do nhiễm COVID-19 tại Pháp.
Trong đó có 3.300 bệnh nhân đang phải chăm sóc đặc biệt.
Tiến sĩ Julian Cavalli, giám đốc trung tâm chăm sóc đặc biệt ICU, bệnh viện Latimore.
Marseille của Pháp cho biết, hầu hết các bệnh nhân COVID-19 nhập viện trong dịp Giáng sinh.
Đều chưa tiêm bất kỳ một mũi vaccine nào.
Vị tiến sĩ này cho hay, đội ngũ nhân viên y tế cũng đang bị quá tải do nhiều bác sĩ.
Cũng đã bị nhiễm bệnh và không thể làm việc.
Chúng tôi mệt mỏi rồi, chúng tôi sợ rằng sẽ không còn đủ chỗ để tiếp nhận bệnh nhân mới.
Toàn nước Pháp đã ghi nhận hơn 1.000 ca tử vong do virus SARS-CoV-2 trong 7 ngày qua.
Nâng tổng số ca tử vong lên hơn 122.000 người.
Ngày hôm nay, chính phủ Pháp sẽ tổ chức một cuộc họp khẩn cấp để lên phương án đối phó với tình trạng này.
Thế giới đã bước sang năm COVID-19 thứ ba khi biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 xuất hiện.
Kể từ khi chủng virus đầu tiên được phát hiện.
Lần đầu ở Trung Quốc cuối năm 2019.
Điều này đang làm đảo lộn kế hoạch đón năm mới 2022 ở nhiều quốc gia.
Trong bối cảnh hầu hết các nước đã chuyển hướng từ chiến lược không ca mắc để tập sống chung an toàn với dịch bệnh.
Thách thức lớn nhất vào lúc này đó là phải xác định được mức độ lây nhiễm có thể chấp nhận được.
Đối với từng quốc gia trong một thế giới ngày càng kết nối với nhau.
Nhiều quốc gia đã mở cửa trở lại cho khách du lịch quốc tế và nối lại các hoạt động thông thường.
Do vậy, nguy cơ lây lan biến thể Omicron là rất khó tránh khỏi.
Hiện biến thể Omicron đã xuất hiện ở khoảng 110 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nhưng có vẻ các nước đã rút ra nhiều bài học.
Và với những kinh nghiệm xương máu trong 2 năm chống dịch vừa qua.
Thế giới hoàn toàn có thể vượt qua cơn sóng thần lây nhiễm mới trong lần này.
Mặc dù hiện Omicron đã trở thành biến thể gây bệnh chủ đạo tại Mỹ, Anh, Đan Mạch, Bồ Đào Nha.
Nhưng giới khoa học cho rằng quá trình này đang diễn ra tương tự khi biến thể.
Alpha xuất hiện gần như xóa sổ chủng gốc lần đầu được phát hiện ở Vũ Hán.
Và sau đó lại bị biến thể Delta thay thế.
Omicron cũng sẽ dần thay thế Delta, trong khi không loại trừ khả năng xuất hiện biến thể mới lấn át Omicron.
Nhà virus học Trevor Bedford thuộc Trung tâm Nghiên cứu Ung thư Fred Hutchinson của Mỹ.
Thường xuyên theo dõi sự tiến hóa của virus SARS-CoV-2, đánh giá.
Sau làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron với tốc độ cực nhanh vào mùa đông này.
Sẽ là quá trình chuyển đổi sang bệnh đặc hữu trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Các chuyên gia kỳ vọng những quốc gia đầu tiên thoát khỏi đại dịch sẽ là những nơi có sự kết hợp.
Giữa tỷ lệ tiêm chủng cao và khả năng miễn dịch tự nhiên ở những người đã mắc covid mười chín.
Như Mỹ, Anh, Bồ Đào Nha, Ấn Độ.
Các quốc gia nghèo hơn với tỷ lệ tiêm phòng rất thấp có thể sẽ phải chờ thêm một vài năm mới thoát đại dịch.
Tình trạng lây lan của virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Một phần phụ thuộc vào mức độ ứng phó với bệnh dịch của các chính phủ và người dân.
Chìa khóa để kiểm soát dịch bệnh vẫn là tăng tỷ lệ bao phủ vaccine.
Để có thể khống chế được đại dịch trong năm 2022, các chuyên gia cho rằng.
Thế giới cần phải đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm phòng, đặc biệt là mũi tăng cường.
Nghiên cứu cải tiến vaccine nếu cần thiết và phân phối nguồn cung một cách bình đẳng. Thưa quý vị.
Tình hình COVID-19 tại Việt Nam và trên thế giới những ngày cuối năm.
Đã diễn biến hết sức phức tạp, đặc biệt từ khi biến thể Omicron xuất hiện.
Biến thể mới này đã thay đổi nhiều kế hoạch, đảo lộn cả kế hoạch đón năm mới của nhiều quốc gia.
Trong những chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị những thông tin mới.
Xoay quanh tình hình COVID-19 trong nước và thế giới.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.